Liên quan đến vụ án tham mô tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu vừa tiến hành mở rộng điều tra xảy ra tại UBND xã Căn Hồ, huyện Mường Tè.
Ra quyết định khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Thị Hồng Nhung, hộ khẩu thường trú tại huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội, nguyên là kế toán xã Can Hồ, huyện Mường Tè.
Về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo kết quả điều tra xác định năm 2020, UBND xã Can Hồ được UBND huyện Mường Tè giao triển khai thực hiện dự án hỗ trợ thuộc chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Với tổng mức đầu tư hơn 306 triệu đồng.
Trên cương vị là kế toán Ủy ban nhân dân xã Can Hồ, mặc dù biết dự án chưa triển khai thực hiện, chưa phát tiền hỗ trợ cho 82 hộ dân thuộc đối tượng thụ hưởng.
Nhưng do cần chứng tử để quyết toán dự án, Nguyễn Thị Hồng Nhung đã lập một bộ hồ sơ khống.

Tên người nhận tiền trên danh sách chi trả hỗ trợ để trình cấp có thẩm quyền quyết toán dự toán.
Hành vi của Nguyễn Thị Hồng Nhung đã gây thiệt hại ngân sách nhà nước với số tiền hơn 306 triệu.
Trước đó vào ngày 13 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ông Lý Trà Lối.
chủ tịch ubnd xã căn hồ huyện mường tè về tội tha mô tài sản